Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh An Giang.
Vào ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình đã ký thông báo.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn tỉnh.
Trong những ngày gần đây, tại một số huyện và thành phố của tỉnh An Giang đã xuất hiện nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Mặc dù vẫn được kiểm soát tốt.
Tuy nhiên, để kiềm chế, kiểm soát hiệu quả sự lây lan, chủ động ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Bảo vệ tốt nhất sức khỏe tính mạng của nhân dân, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã ký thông báo.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn tỉnh An Giang.
Trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 11 tháng 7.
Trong vòng 15 ngày, tỉnh An Giang quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19 trên phạm vi toàn tỉnh.
Trước sự lây nhiễm của dịch bệnh trong cộng đồng trong những ngày vừa qua.
Ban giám đốc công an tỉnh An Giang đã đưa gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Tham gia hỗ trợ công tác truy vết tại các huyện An Phú, Tịnh Biên, Châu Phú và thành phố Châu Đốc.